Liên quan đến công tác chuẩn bị đón Tết Nguyên đán, Tết Đinh Dậu 2017 này, học sinh sinh viên và cán bộ công nhân viên chức được nghỉ 7 ngày, từ ngày 29 tháng Chạp đến hết ngày 5 tháng Giêng.
Vì vậy, dự kiến lưu lượng hành khách trước và sau các kỳ nghỉ Tết sẽ tăng cao hơn so với ngày thường. Hà Nội đã lên phương án tăng cường thêm hàng chục lượt xe để phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân.
Nhằm đáp ứng tốt nhu cầu đi lại của nhân dân, từ ngày 17 đến ngày 23 tháng 1 sẽ bố trí 10.395 lượt xe một ngày phục vụ theo biểu đồ hiện tại, sẵn sàng tăng cường giải tỏa hành khách tại các bến xe.
Ngày 24 tháng 1 cũng bố trí trên 10.300 lượt xe một ngày, ngày 25 tháng 1 bố trí 8.854 lượt xe một ngày, ngày 26 tháng 1 bố trí 7.990 lượt xe một ngày, ngày 27 tháng 1 bố trí 5.461 lượt xe một ngày.
Ngày 28 tháng 1, tức ngày mùng 1 Tết, bố trí 3.296 lượt xe một ngày. Ngày 29 tháng 1, bố trí 5.440 lượt xe một ngày. Ngày 30 tháng 1, bố trí 6.554 lượt xe một ngày. Ngày 31 tháng 1, bố trí 7.499 lượt xe trên một ngày.
Từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 2, bố trí 10.395 lượt xe trên một ngày.
Trong suốt dịp phục vụ Tết Nguyên đán, Transico cũng bố trí dự phòng 29 xe trên một ngày trên 22 tuyến xe buýt để sẵn sàng tăng cường giải tỏa.
Khi lượng hành khách tăng đột biến.